Của truyền hình Công an Nhân dân. Vào khoảng 2 rưỡi chiều nay tại Tam Đảo, Vĩnh Phúc đã xảy ra va chạm đặc biệt nghiêm trọng giữa xe ô tô và xe máy. Cả hai xe lao xuống vực khiến 4 người tử vong. Tại km 21 quốc lộ 2B hướng Vĩnh Yên Tam Đảo xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô con 24A10036 và một xe máy.
Cả hai xe lao xuống vực sâu 200 mét. Hậu quả của vụ tai nạn giao thông làm 4 người tử vong, trong đó có 3 người trên xe ô tô và một người đi xe máy, một người ngồi trên xe ô tô bị thương. Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Sau khi nhận 2 tỷ 600 triệu đồng từ ông Thi nộp vào tài khoản công ty Huynh Mang Giang, Huynh đã sử dụng Internet Banking chuyển toàn bộ số tiền trên vào tài khoản cá nhân đứng tên Huynh, chứ không chuyển vào tài khoản của công ty Thanh Ngọc Phát như đã thỏa thuận.
Khi ông Thi và Phong thắc mắc, Huynh lấy nhiều lý do thoái thác, nghi ngờ Huynh lừa đảo định bỏ trốn, ông Thi và Phong đã đưa Huynh đến cơ quan công an trình báo sự việc.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, Đại hội 13 của Đảng là một sự kiện chính trị, một dấu mốc rất quan trọng, có ý nghĩa định hướng tương lai, cổ vũ, động viên toàn Đảng, toàn dân, toàn quân tiếp tục đẩy mạnh toàn diện, đồng bộ công cuộc đổi mới, đưa đất nước phát triển nhanh và bền vững.
Hai nội dung quan trọng nhất của mỗi kỳ đại hội Đảng đó là công tác văn kiện và công tác nhân sự.
Đặc biệt, việc chuẩn bị nhân sự đại hội có vị trí ý nghĩa cực kỳ quan trọng, là nhân tố bảo đảm thành công của đại hội và triển khai thực hiện thắng lợi các nghị quyết của đại hội.
Để chuẩn bị thật tốt công tác đặc biệt quan trọng này, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng tiểu ban nhân sự Đại hội 13 của Đảng có bài viết.
Một số vấn đề cần được đặc biệt quan tâm trong công tác chuẩn bị nhân sự Đại hội 13 của Đảng.
Tuy nhiên, sự nghiệp cách mạng của Đảng và nhân dân ta vẫn đứng trước nhiều khó khăn, thách thức.
Bốn nguy cơ tụt hậu xa hơn về kinh tế, chệch hướng xã hội chủ nghĩa, nạn tham nhũng và tệ quan liêu, diễn biến hòa bình mà Đảng ta đã chỉ ra vẫn còn hiện hữu, có mặt gay gắt hơn.
Tình hình an ninh chính trị, trật tự, an toàn xã hội vẫn tiềm ẩn những nhân tố dễ gây mất ổn định.
Sự chống phá của các thế lực thù địch, phản động.
Càng tinh vi, nguy hiểm, phức tạp trong điều kiện phát triển kinh tế thị trường, mở cửa hội nhập, sự bùng nổ của hệ thống thông tin truyền thông toàn cầu, chiến tranh mạng.
Đây cũng là thời điểm chuyển giao thế hệ từ lớp cán bộ sinh ra, lớn lên, được rèn luyện, trưởng thành trong những năm tháng kháng chiến, chủ yếu được đào tạo ở trong nước và tại các nước xã hội chủ nghĩa trước đây, sang lớp cán bộ sinh ra, lớn lên, trưởng thành trong hòa bình và được đào tạo từ nhiều nguồn, nhiều nước có thể chế chính trị khác nhau.
Tình hình tư tưởng trong Đảng và tâm trạng trong nhân dân, bên cạnh mặt tích cực là cơ bản, cũng có những biểu hiện đáng lo ngại.
Nhất là tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tệ quan liêu, tham nhũng, tiêu cực trong một bộ phận cán bộ, đảng viên, công chức mới chỉ bước đầu được ngăn chặn, đẩy lùi.
Tình hình trên cho thấy nhiệm vụ của toàn Đảng sắp tới là rất nặng nề.
Để giải quyết những vấn đề trọng đại của đất nước trong thời gian tới.
Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương phải chuẩn bị thật tốt để trình đại hội thảo luận và quyết định nhân sự Trung ương khóa 13, bảo đảm thành công của đại hội và thắng lợi trong quá trình thực hiện nghị quyết đại hội.
Đây là công việc vô cùng quan trọng. Đây cũng là vấn đề nhận được sự quan tâm sâu sắc, chính đáng của toàn Đảng, toàn dân.
Gần như đi đến đâu, ở chỗ nào cũng thấy cán bộ, đảng viên và nhân dân tỏ ra quan tâm theo dõi và có phần băn khoăn lo lắng, đặt câu hỏi.
Đảng ta sắp tới dự định lựa chọn, bố trí đội ngũ cán bộ lãnh đạo, Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, nhất là cán bộ chủ chốt thế nào để đủ sức gánh vác nhiệm vụ cách mạng to lớn mà lịch sử giao phó.
Các phần tử xấu, cơ hội, thù địch cũng nhân dịp này tìm mọi cách xuyên tạc, tung tin, tác động, chia rẽ nội bộ ta, hòng phá hoại công tác nhân sự nói riêng, công tác xây dựng Đảng nói chung của chúng ta.
Rất thâm độc và nguy hiểm.
Công tác nhân sự đại hội là vô cùng quan trọng, nhưng cũng hết sức phức tạp, khó khăn, nặng nề.
Đòi hỏi Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, cả hệ thống chính trị phải làm việc với tinh thần trách nhiệm rất cao, với quyết tâm, nỗ lực rất lớn, có cách làm thật sự công tâm, khách quan, khoa học, đặt lợi ích của quốc gia dân tộc, của Đảng, của nhân dân lên trên hết, trước hết.
Nội dung, phương pháp, cách thức tiến hành.
Để chuẩn bị nhân sự Đại hội 13 của Đảng, vấn đề quan trọng hàng đầu là phải xác định đúng yêu cầu xây dựng Ban Chấp hành Trung ương mà hạt nhân là Bộ Chính trị, Ban Bí thư, lãnh đạo chủ chốt của Đảng.
Phải chăng việc xây dựng Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 phải đảm bảo các yêu cầu sau đây?
Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 phải là một tập thể thật sự đoàn kết, trong sạch, vững mạnh, thống nhất.

bốn nội dung phương pháp cách thức tiến hành trung ương mà hạt nhân là bộ chính trị ban bí thư lãnh đạo chủ chốt của đảng
Khách quan trong đánh giá, giới thiệu, lựa chọn nhân sự tham gia Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư và các chức danh lãnh đạo chủ chốt của Đảng, Nhà nước nhiệm kỳ tới.
Lấy phẩm chất chính trị, đạo đức, lối sống, trình độ các mặt, uy tín và hiệu quả công tác làm căn cứ và tiêu chí cơ bản để đánh giá, lựa chọn, bố trí cán bộ phù hợp với công việc.
Chống các biểu hiện cơ hội, tham vọng quyền lực, vận động cá nhân, cục bộ, phe cánh.
Lợi ích nhóm. Cảnh giác với những âm mưu thủ đoạn phá hoại, gây rối nội bộ của các thế lực thù địch.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 phải thật sự là những đồng chí tiêu biểu của Đảng về bản lĩnh chính trị, phẩm chất đạo đức và năng lực công tác, bảo đảm tiêu chuẩn chung của cán bộ, đặc biệt chú trọng các vấn đề sau.
Có tinh thần yêu nước sâu sắc, có bản lĩnh chính trị vững vàng, kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, tuyệt đối trung thành với chủ nghĩa Mác Lênin.
Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh, cương lĩnh đường lối của Đảng, hiến pháp của nhà nước và lợi ích của quốc gia dân tộc.
Có ý chí chiến đấu cao, gương mẫu thực hiện nguyên tắc kỷ luật của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Dám nghĩ, dám nói, dám làm, dám chịu trách nhiệm. Nói đi đôi với làm, gắn bó mật thiết với nhân dân, dám đương đầu với khó khăn, thử thách, quyết liệt trong hành động.
Có phẩm chất đạo đức và lối sống trong sáng, gương mẫu, được cán bộ, đảng viên và nhân dân tín nhiệm.
Có tinh thần trách nhiệm cao, tâm huyết, tận tụy với công việc.
Bản thân không tham nhũng, quan liêu, cơ hội, vụ lợi, tham vọng quyền lực và kiên quyết đấu tranh chống các biểu hiện tiêu cực, quan liêu, tham nhũng.
Không để vợ, chồng, con, người thân lợi dụng chức quyền để trục lợi.
Có ý thức giữ gìn sự đoàn kết thống nhất trong Đảng, gương mẫu chấp hành sự phân công và nguyên tắc tổ chức kỷ luật của Đảng.
Nhất là nguyên tắc tập trung dân chủ, tự phê bình và phê bình.
Minh, công bằng trong đánh giá sử dụng cán bộ.
Có trí tuệ, tầm nhìn, tư duy chiến lược và kiến thức tương đối toàn diện để tham gia hoạch định đường lối, chính sách và sự lãnh đạo tập thể của Ban Chấp hành Trung ương.
Có năng lực cụ thể hóa và lãnh đạo chỉ đạo, tổ chức thực hiện thắng lợi đường lối, chính sách, nhiệm vụ của Đảng, chiến lược phát triển đất nước trong giai đoạn mới tại lĩnh vực, địa bàn công tác được phân công.
Qua thực tiễn, tỏ rõ là người có bản lĩnh chính trị vững vàng, tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với Đảng, với nhân dân.
Có năng lực sáng tạo, nhiệt huyết, làm việc có hiệu quả, có sản phẩm cụ thể, rõ rệt, dám nghĩ, dám nói, dám làm, dám chịu trách nhiệm.
Đoàn kết quy tụ, phát huy được đội ngũ cán bộ trong lĩnh vực, địa bàn được phân công.
Có ý thức trách nhiệm và khả năng tham gia thảo luận, đóng góp vào các quyết định chung của Ban Chấp hành Trung ương.
đủ sức khỏe
Sức khỏe để hoàn thành nhiệm vụ.
Nói tóm lại là phải vừa có đức, vừa có tài.
Trong đó, Đức là gốc.
Chữ tâm kia mới bằng ba chữ tài.
Kiên quyết không bỏ sót những người thật sự có đức, có tài, đủ tiêu chuẩn.
Đồng thời không để lọt vào Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 những người có một trong các khuyết điểm sau.
Một, bản lĩnh chính trị không vững vàng, không kiên định đường lối quan điểm của Đảng.
Có biểu hiện cơ hội chính trị.
Tham vọng quyền lực.
Su nịnh, chạy trọt, tham nhũng, quan liêu, cục bộ, vận động cho cá nhân.
Phe cánh, lợi ích nhóm, thiếu chính kiến, thấy đúng không bảo vệ, thấy sai không đấu tranh.
Hai, vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, mị dân, chuyên quyền, độc đoán, không công bằng, công minh.
Trong đánh giá sử dụng cán bộ, trù dập người thẳng thắn đấu tranh phê bình.
Ba, để nội bộ mất đoàn kết nghiêm trọng hoặc để xảy ra tham nhũng.
Thất thoát, vụ việc tiêu cực lớn ở địa phương, cơ quan, đơn vị.
Bốn, không chịu nghiên cứu, học hỏi, bảo thủ trì trệ, làm việc kém hiệu quả.
Nói nhiều làm ít, nói không đi đôi với làm, ý thức kỷ luật kém.
Không chấp hành sự điều động phân công của tổ chức, uy tín giảm sút.
5. Kê khai tài sản không trung thực, có biểu hiện giàu nhanh, nhiều nhà, nhiều đất.
Nhiều tài sản khác mà không giải trình rõ được nguồn gốc.
Bản thân hoặc vợ, chồng, con có lối sống thiếu gương mẫu, lợi dụng chức quyền để thu lợi bất chính.
6. Vi phạm quy định về lịch sử chính trị hoặc chính trị hiện nay.
Cùng với việc xác định rõ và nắm vững yêu cầu tiêu chuẩn Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Phải tính toán, quy định rõ cơ cấu, số lượng ban chấp hành trung ương.
Giải quyết tốt mối quan hệ giữa số lượng và chất lượng.
Đây cũng là vấn đề luôn được quan tâm trong quá trình chuẩn bị nhân sự ở mỗi kỳ đại hội.
Quan điểm chung và nhất quán ở các kỳ đại hội là.
Trên cơ sở bảo đảm tiêu chuẩn, Ban Chấp hành Trung ương cần có cơ cấu hợp lý.
Để bảo đảm sự lãnh đạo toàn diện, tính kế thừa và phát triển.
Nhưng không nhất thiết lĩnh vực nào, ngành nào cũng phải có người tham gia Ban Chấp hành Trung ương.
Nếu không đủ tiêu chuẩn, không vì cơ cấu mà hạ thấp tiêu chuẩn.
Giới thiệu để bầu làm Ủy viên Trung ương chính thức đối với các đồng chí có đủ tiêu chuẩn.
Điều kiện để phân công phụ trách các lĩnh vực công tác Đảng, công tác chính quyền, công tác mặt trận.
Các đoàn thể chính trị xã hội, các cơ quan trọng yếu của nhà nước ở trung ương, địa phương và lực lượng vũ trang.
Các ban đảng ở trung ương và một số bộ, ngành địa phương thuộc vị trí, địa bàn, lĩnh vực quan trọng.
Cần tăng cường số lượng ủy viên Trung ương Đảng.
Trong cơ cấu của Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Cần chú ý bảo đảm tỷ lệ hợp lý đối với cán bộ trẻ, cán bộ nữ, cán bộ người dân tộc thiểu số.
Một số nhà khoa học, văn nghệ sĩ, lãnh đạo một số tập đoàn, tổng công ty lớn của nhà nước.
Đủ tiêu chuẩn, điều kiện tham gia Ban Chấp hành Trung ương.
Rút kinh nghiệm từ các khóa trước, việc xác định số lượng ủy viên Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Cần căn cứ chủ yếu vào yêu cầu, nhiệm vụ và đòi hỏi của tình hình.
Căn cứ vào yêu cầu lãnh đạo toàn diện đối với các địa bàn, lĩnh vực công tác.
Đặc biệt là phải bảo đảm chất lượng, tiêu chuẩn, không thuần túy chạy theo số lượng.
Tại Hội nghị Trung ương 8 khóa 12 tháng 10 năm 2000.
Ban Chấp hành Trung ương đã quyết định thành lập Tiểu ban Nhân sự Đại hội 13.
Ban Bí thư Trung ương Đảng đã quyết định thành lập tổ giúp việc của tiểu ban nhân sự.
Tiểu ban nhân sự đã ban hành các quy định về chức năng.
Nhiệm vụ, quyền hạn, nguyên tắc, chế độ và lề lối làm việc của tiểu ban nhân sự và tổ giúp việc.
Tuy nhiên, để làm tốt công việc hệ trọng này, về tư tưởng, phương châm chỉ đạo.
Phương pháp và cách làm, cần phải chú trọng một số vấn đề sau đây.
Công tác chuẩn bị nhân sự Đại hội 13 của Đảng không chỉ là nhiệm vụ của tiểu ban nhân sự.
Của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, của Ban Chấp hành Trung ương.
Mà là nhiệm vụ quan trọng của cả hệ thống chính trị, của các cấp ủy, tổ chức đảng.
Các cơ quan, đơn vị và các địa phương.
Phải làm tốt công tác nhân sự từ Đại hội Đảng bộ các cấp để góp phần chuẩn bị tốt nhân sự cho Đại hội 13 của Đảng.
Các cấp ủy, tổ chức đảng, các cơ quan, đơn vị, nhất là người đứng đầu và ở những nơi có cán bộ tham gia quy hoạch cán bộ cấp chiến lược.
Được giới thiệu tham gia Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 phải chịu trách nhiệm trước tiểu ban nhân sự.
Trước Bộ.
Chính trị và Ban Chấp hành Trung ương về nhân sự do mình đề xuất, giới thiệu.
Các cơ quan tổ chức có liên quan mà trước hết là Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương phải dày công chuẩn bị.
Phải xác định đây là nhiệm vụ đặc biệt quan trọng, là nhiệm vụ then chốt của then chốt.
Có liên quan đến sự sống còn của Đảng, vận mệnh của chế độ, sự phát triển vững mạnh của đất nước.
Từng cơ quan, địa phương, từng cán bộ trực tiếp tham gia vào công tác chuẩn bị phải nhận thức đầy đủ, sâu sắc trách nhiệm của mình.
Toàn tâm toàn ý lo cho công việc chung, phải đặt lợi ích của Đảng, của đất nước, của nhân dân lên trên hết, trước hết.
Phải tiến hành tổng kết, rút kinh nghiệm, chỉ ra những ưu điểm, kết quả cũng như những khuyết điểm hạn chế của các khóa trước.
Nhất là của khóa 12 gần đây, để có thêm cơ sở để giao phương hướng, yêu cầu, nhiệm vụ xây dựng đội ngũ cán bộ của khóa 13 này.
Công tác cán bộ nói chung và công tác nhân sự đại hội nói riêng có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Như trên đã nói, nhưng cũng cực kỳ phức tạp, khó khăn vì nó liên quan đến con người, là công tác con người.
Mà đã là con người thì như nhà văn Nga Maxim Gorky đã nói.
Con người, hai tiếng ấy vang lên kiêu hãnh làm sao. Nhưng con người cũng có đủ thứ chứng tật không lành mạnh.
Nói ra rất tế nhị, nhạy cảm. Nhận xét, đánh giá nhau thế nào, nhất là nói về nhược điểm, khuyết điểm của nhau.
Bố trí sắp xếp vào đâu? Liên quan.
Đến danh dự, chế độ, chính sách hưởng thụ, chức vụ cao, thấp, lợi ích, bổng lộc, so sánh với người khác thế nào.
Thua trời một vạn, không bằng thua bạn một ly. Miếng ăn là miếng tồi tàn, mất ăn một miếng thì lộn gan lên đầu.
Vô cùng phức tạp, nhạy cảm, rất dễ phát sinh vấn đề tâm tư dây dứt, gây mất đoàn kết.
Vì vậy, công tác nhân sự đại hội phải được tiến hành theo một quy trình chặt.

Công tâm, thật sự trong sáng, khách quan, đặc biệt phải có con mắt tinh đời trong việc đánh giá, giới thiệu, lựa chọn.
Lấy tiêu chuẩn về phẩm chất chính trị, đạo đức, lối sống và hiệu quả công tác, uy tín của bản thân và gia đình làm thước đo chủ yếu.
Khen cho con mắt tinh đời, anh hùng đoán giữa trần ai mới già.
Phải trên cơ sở xác định rõ tiêu chuẩn, tiêu chí để đánh giá đúng cán bộ, lựa chọn đúng người.
Sắp xếp đúng việc, bố trí đúng chỗ, tạo ra một ekip, một tập thể thật sự ăn ý, đoàn kết, thống nhất, có sức mạnh.
Muốn thế, phải thật sự phát huy dân chủ trong việc phát hiện, giới thiệu nhân sự.
Đi đôi với xác định rõ thẩm quyền, trách nhiệm của tập thể, cá nhân liên quan và thực hiện nghiêm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Nêu cao vai trò trách nhiệm của cấp ủy, tổ chức đảng và người đứng đầu.
Chống tư tưởng cục bộ địa phương, thân quen, cánh hẩu, lợi ích nhóm.
Tránh cách làm giản đơn, tùy tiện, vô nguyên tắc.
Phải bằng mọi biện pháp, dứt khoát không đưa vào cơ quan lãnh đạo những người không xứng đáng, không đủ tiêu chuẩn.
Nhất là những người đã phạm sai lầm hoặc sa sút về phẩm chất, đạo đức, vướng vào tham nhũng, chạy chức, chạy quyền.
Hống hách, gia trưởng, nịnh trên nạt dưới, bao che cho tội phạm, gây mất đoàn kết, ảnh hưởng xấu đến uy tín của Đảng.
Để những người đó lọt vào được cương vị lãnh đạo là tai họa cho Đảng, là tạo điều kiện.
Cho họ càng hại nước, hại dân nhiều hơn.
Phải kiểm tra, giám sát, đôn đốc thường xuyên.
Cách làm là phải thận trọng, làm dứt điểm từng khâu, từng công đoạn theo một quy trình chặt chẽ.
Làm đến đâu, chắc đến đó.
Làm nhân sự Ban Chấp hành Trung ương trước, sau đó mới đến nhân sự Bộ Chính trị, Ban Bí thư, cuối cùng mới đến nhân sự lãnh đạo chủ chốt.
Nếu có những công đoạn cần làm đồng thời thì cũng phải xem xét một cách chặt chẽ, chắc chắn.
Bảo đảm sự đồng bộ, khoa học.
Phải chuẩn bị rất kỹ, rất chú đáo, cẩn thận, tránh tối đa những sai sót.
Các đồng chí thành viên tiểu ban nhân sự và tổ giúp việc của tiểu ban, hơn ai hết.
Phải nắm chắc, nắm vững chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và tuân thủ nghiêm ngặt nguyên tắc, chế độ, quy chế và lề lối làm việc.
Trong quá trình tham mưu xây dựng và tổ chức thực hiện quy trình giới thiệu nhân sự.
Tổng hợp kết quả giới thiệu nhân sự và thực hiện các công việc khác theo chỉ đạo của Trung ương, Bộ Chính trị.
Các đồng chí thành viên của tiểu ban và tổ giúp việc phải là những cán bộ thật sự tin cậy.
Tuyệt đối trung thành, trung thực, trong sáng, công tâm, khách quan, đặc biệt là phải rất tỉnh táo, tinh tường.
Đừng nhìn gà hóa cuốc, đừng thấy đỏ tưởng là chín, đừng chỉ thấy cái mã bên ngoài, nó che đậy cái sơ sài bên trong.
Tuyệt đối giữ nguyên tắc, quan hệ công tác, phối hợp chặt chẽ với các cơ quan cá nhân có liên quan.
Chống các biểu hiện tiêu cực chính ngay trong các cán.
Bộ có trách nhiệm, các đại biểu đại hội và các thành viên của tiểu ban và tổ giúp việc.
Đặc biệt phải có quy chế, quy định chặt chẽ, đồng bộ, bảo đảm thực hiện đúng nguyên tắc tập trung dân chủ.
Khách quan, công tâm dưới sự lãnh đạo của Đảng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Đoàn Chủ tịch Đại hội.
Cũng cần phải nói thêm rằng, trong quá trình lựa chọn, bố trí, sắp xếp nhân sự cụ thể.
Cần thống nhất quan điểm là không quá cầu toàn, không quá tuyệt đối hóa.
Các cụ ta đã có câu, nhân vô thập toàn, con người ta ai cũng có điểm mạnh, điểm yếu.
Ngọc còn có vết, nữa mình với ta.
Điều quan trọng là phải biết phân biệt, đánh giá chính xác bản chất, mức độ các điểm mạnh, điểm yếu đó.
Để không chọn nhầm người và phải có cách bố trí sắp xếp nhân sự sao cho phù hợp để phát huy mặt mạnh.
Hạn chế mặt yếu của mỗi thành viên, bổ sung cho nhau, tạo ra một ekip mạnh.
Một tập thể lãnh đạo tương đối hoàn chỉnh.
Không gây tổn thương cho lợi ích của Đảng, của quốc gia, của tập thể.
Nguyên tắc của chúng ta là tập thể lãnh đạo, lãnh đạo tập thể, lãnh tụ tập thể.
Chúng ta phải chăm lo xây dựng, vun sới, bổ sung, hỗ trợ lẫn nhau để mỗi người tự hoàn thiện mình.
Phát huy mặt tốt, khắc phục mặt yếu.
Để khi mỗi cá nhân đứng trong cùng một tập thể thì tập thể đó trở nên hoàn thiện hơn.
Toàn diện, vững mạnh hơn và mỗi cá nhân cũng trở nên tốt hơn.
Phát huy được nhiều hơn phẩm chất và năng lực của mình. Tránh tình trạng cua cậy càng, cá cậy vây, tự cao tự đại.
chúng ta phải chăm lo xây dựng vun sới bổ sung hỗ trợ lẫn nhau để mỗi người tự hoàn thiện mình

một bộ chính trị mạnh một ban bí thư mạnh thật sự đoàn kết thống nhất cao xung quanh người đứng đầu

nhiệm vụ chính trị của mình tổ chức toàn đảng toàn quân toàn dân ra sức phấn đấu vượt mọi khó khăn gian khổ
xây dựng đảng ta ngày càng trong sạch vững mạnh đất nước ta ngày càng phát triển nhân dân ta ngày càng ấm no hạnh phúc
xứng đáng với niềm tin
xin yêu và sự mong đợi của toàn dân
đối tác thuộc mười một quốc gia